Chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn tỉnh Nghệ An liên tiếp phải hứng chịu nhiều đợt mưa bão lớn.
Gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Đặc biệt là sau hoàn lưu cơn bão số 9, sóng to kết hợp với chiều cường dâng cao.
Đã làm hư hỏng hoàn toàn 2,5 km tuyến kè dọc bờ biển tại thị xã Cửa Lò.
Hàng trăm kiosk của người dân đang bị đe dọa và có thể bị sóng cuốn bất cứ lúc nào.
Ghi nhận tại tuyến kè dọc bãi biển Cửa Lò, bê tông cốt thép đã bị sóng đánh vỡ.
Lớp cát dưới bị sụt và cuốn trôi tạo thành những lỗ hổng rất lớn.
Nguy hiểm cho người dân khi di chuyển qua đây.
Sụt lún lấn sâu, đe dọa hàng chục kiosk kinh doanh của người dân.
nằm sát bờ kè có nguy cơ bị sóng đánh cuốn đi bất cứ lúc nào.

Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 28 tỷ đồng. Để hạn.

Tuy nhiên không mấy hiệu quả. Ủy ban nhân dân thị xã Cửa Lò đã có tờ trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng hỗ trợ bố trí kinh phí, khắc phục cấp bách thiệt hại kè biển. Cho tổng ra.